Tối qua 16 tháng 1 tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình Xuân ấm do Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Báo Nhân dân cùng Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp tổ chức nhằm đón mừng xuân mới 2019.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ nổi tiếng với nhiều tiết mục nghệ thuật mừng Đảng, mừng xuân đặc sắc.
Với chương trình Xuân Ấm, ban tổ chức hy vọng sẽ góp sức cùng cộng đồng mang tới cho những gia đình.
Những số phận kém may mắn một mùa xuân thật ấm áp yêu thương.
Nhân dịp này, ban tổ chức chương trình đã trao quà Tết cho các gia đình chính sách và hộ nghèo trên thành phố Hà Nội.
Cũng như những gia đình bị thiệt hại nặng nề trong đợt bão lũ miền Trung vừa qua.
Với những ý nghĩa nhân văn cao đẹp, chương trình đã để lại trong lòng công chúng khán giả những xúc cảm sâu lắng.
Đồng thời góp phần tạo động lực lớn lao trên hành trình chia sẻ yêu thương, đẩy lùi những nỗi đau và bất hạnh.